Kính chào quý vị và các bạn.
Với khu vực Đông Bắc Bộ, do ảnh hưởng của hội tụ ở rìa áp cao cận nhiệt đới.
Nên trong chiều tối đêm nay và ngày mai tiếp tục xảy ra những cơn mưa rào và rông.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to và rông.
Trong cơn rông tiếp tục đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó trong 2 ngày tiếp theo, mưa giảm nhanh, trời có nắng nhiều trở lại.
Nhiệt độ tăng nhẹ và nắng nóng xuất hiện cục bộ.
Tương tự tại Tây Bắc Bộ, những cơn mưa còn kéo dài trong 24 giờ tới.
Thời gian mưa lớn tập trung vào đêm và sáng.
Người dân đề phòng sạt lở đất đá vùng đồi núi khi mưa kéo dài những ngày này.
Sau đó từ ngày 23 tháng 7, các hình thế gây mưa suy yếu.
Thì mưa giảm dần, nhiệt độ có xuống tăng nhẹ trở lại.
Thời tiết thuận lợi hơn cho các hoạt động thường nhật của người dân.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp gây mưa qua khu vực này.
Nên vẫn tiếp tục có mưa rông rải rác trong chiều tối đêm nay.
Sau đó mưa có xu hướng giảm hơn.
Về diện và lượng, nhiệt độ tăng tuyến tính từng ngày.
Đến ngày 24 tháng 7 thì nắng nóng bắt đầu xuất hiện.
Và gia tăng những ngày sau đó.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa cũng giảm nhanh trong 3 ngày tới.
Chỉ còn giải rác vào lúc chiều tối.
Trong ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến ở trong khoảng là 32 ba mươi năm độ.
Nhìn chung thời tiết thuận lợi hơn cho các hoạt động du lịch tại đây.
Đối với khu vực Tây Nguyên, trong những ngày tới.
Gió Tây Nam ẩm vẫn tiếp tục gây mưa cho khu vực này.

Chủ yếu là vào chiều tối.
Còn ban ngày mưa giảm, trời chuyển nắng gián đoạn.
Nhiệt độ khu vực Tây Nguyên sẽ ở mức là dưới 32 độ.
Thời tiết mát mẻ.
Còn khu vực Nam Bộ, những cơn mưa cũng xảy ra nhiều nơi.
Trong chiều tối và đêm.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Còn trong ngày có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ là 31 ba mươi bốn độ.
Thời tiết vừa mưa vừa nắng.
Quý vị nên lưu ý để tránh ảnh hưởng sức khỏe.
Do điều kiện thời tiết.
Sau đó khoảng ngày 24 và ngày 25.
Thì mưa tại khu vực này có xu hướng giảm dần.